Tại Văn phòng Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Để cho ý kiến về dự thảo văn kiện và công tác chuẩn bị nhân sự cho Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Trong nhiệm kỳ qua, Quân ủy Trung ương đã thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược với Đảng.
Nhà nước về quân sự, quốc phòng, dự báo, nắm chắc tình hình, xử lý có hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt trong nhiệm kỳ qua đã hoàn thành việc nghiên cứu, xây dựng, đề xuất ban hành và triển khai thực hiện đồng bộ hệ thống các chiến lược.
Nghị quyết, kết luận, đề án quan trọng về quân sự quốc phòng, góp phần hoàn thiện, phát triển tư duy lý luận, đường lối nghệ thuật quân sự.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trước mắt và lâu dài.
Bộ Chính trị đã nghe báo cáo của Thường vụ Quân ủy Trung ương về dự thảo văn kiện và công tác nhân sự trình Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.
Nhất trí với những phương hướng, nhiệm vụ, mục tiêu, chủ trương và giải pháp chủ yếu trong dự thảo báo cáo chính trị.
Đồng thời, Bộ Chính trị cũng lưu ý Quân ủy Trung ương cần tiếp tục triển khai đồng bộ các nhóm nhiệm vụ.
Giải pháp về xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng và đạo đức lối sống.
Chăm lo xây dựng các cấp ủy, tổ chức Đảng trong Đảng bộ quân đội trong sạch vững mạnh.
Tiêu biểu với xây dựng cơ quan, đơn vị vững mạnh, toàn diện, mẫu mực.
Chú trọng công tác đào tạo, xây dựng, lựa chọn và bố trí cán bộ, đặc biệt là cán bộ lãnh đạo, chỉ huy quản lý.
Xây dựng phong cách, lề lối làm việc khoa học, tập thể, dân chủ.
Trên cơ sở những ý kiến đóng góp của các đồng chí Bộ Chính trị.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương tiếp thu và tiếp tục hoàn thiện dự thảo văn kiện.
Để tổ chức tốt nhất Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 9 năm 2020.